Và với thành tích đặc biệt này, đội tuyển nữ đã nhận được cơn mưa tiền thưởng.
Và theo quy định, huấn luyện viên Mai Đức Chung và các cầu thủ nữ Việt Nam có nghĩa vụ nộp thuế thu nhập cá nhân khi nhận tiền thưởng. Nhưng xung quanh vấn đề này thì lại có khá nhiều ý kiến trái chiều. Trong chương trình Vấn đề chính sách ngày hôm nay thì chúng ta sẽ cùng tìm hiểu sâu hơn về các quy định của việc nộp thuế thu nhập cá nhân qua câu chuyện của đội tuyển bóng đá nữ Việt Nam với sự tham gia của khách mời là luật sư Đặng Văn Cường, đoàn luật sư Hà Nội. Sau chiến tích giành vé dự World Cup 2023, đội tuyển nữ Việt Nam nhận được cơn mưa tiền thưởng. Hiện tại, con số tiền thưởng có thể lên đến hơn 25 tỷ đồng. Số tiền đến từ các nguồn.
nhưng xung quanh vấn đề này thì lại có khá nhiều ý kiến trái chiều

Tiền thuế càng nhiều thì điều đó chứng tỏ rằng là họ mang lại cái giá trị cho xã hội càng nhiều và họ nhận được càng nhiều tiền thưởng. Thì đó là cái quan hệ hai chiều như vậy. Vâng, theo như các thông tin được chia sẻ thì huấn luyện viên Mai Đức Chung nộp.
Tiền thuế thu nhập cá nhân, các cầu thủ thì đóng thêm 10% thuế và nhiều người cho rằng là con số này là quá cao. Vậy thì luật sư có thể lý giải vì sao huấn luyện viên Mai Đức Chung nộp 30% tiền thuế thu nhập cá nhân không ạ? Những cái khoản.
Tiền mà do các tổ chức, các cá nhân tặng thưởng, trao thưởng, tặng cho các cầu thủ và huấn luyện viên trong đội tuyển nữ quốc gia Việt Nam thì họ phải nộp thuế, bởi vì là những cái trường hợp này không được loại trừ theo.
Và cái thuế suất thì được tính theo cái điều 7 của cái thông tư số 111, thì theo đó là thuế suất là tính từ cái thu nhập chịu thuế trừ cái tiền giảm trừ gia cảnh đi.

theo như những thông tin được báo chí chia sẻ
thì huấn luyện viên mai đức trung sẽ nộp ba mươi thuế thu nhập cá nhân
còn các cầu thủ nữ sẽ nộp mười thuế thu nhập cá nhân
nhiều người cho rằng con số ba mươi là quá lớn và cần có cơ chế đặc biệt
Nhà nước nên xem xét miễn thuế cho tuyển nữ để khích lệ tinh thần của các cầu thủ cũng như là huấn luyện.
vậy hiểu như thế nào cho đúng chính sách thế nào là phù hợp